Ngày đầu tiên của năm mới 2020, hàng nghìn người dân từ khắp các huyện đã tề tựu về trung tâm thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên để tham gia các hoạt động văn nghệ, thể thao.
Tại sân hành lễ tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ, đồng bào các dân tộc thiểu số tỉnh Điện Biên và đông đảo du khách còn được hòa mình trong không khí của ngày hội xuân khi tham gia các trò chơi dân gian.
Ngoài ra, Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch cũng đã tổ chức các hoạt động khác nhằm thu hút khách du lịch.
Cũng trong sáng sớm ngày 1 tháng 1, tại bến cảng cơ khí thị xã Mường Lay, lễ hội đua thuyền đua én lần thứ 6 cũng chính thức được bắt đầu với chuỗi các hoạt động tế thần sông nước, cầu may cho các đội đua thuyền và nhân dân các dân tộc trên địa bàn thị xã Mường Lay.
Dưới sự hò reo cổ vũ nồng nhiệt của khán giả, các đội đua đã nỗ lực hoàn thành phần thi của mình để có thể vượt qua vòng loại vào thi đấu bán kết và chung kết.